Còn tại Đà Nẵng, hiện tại số ca mắc COVID-19 tại Đà Nẵng tiếp tục tăng với 765 ca.
Nhiều chợ như chợ Cồn, chợ Kỳ Đồng, chợ Cẩm Lệ ghi nhận hàng chục ca cộng đồng.
Ngày 14 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận 765 ca covid mười chín, trong đó có 7 ca đã cách ly tập trung.
Ca cách ly tại nhà, 72 ca trong khu phong tỏa và 499 ca cộng đồng.
Một số chợ trên địa bàn ghi nhận hàng chục ca cộng đồng qua lấy mẫu tiểu thương.
Cụ thể, chợ Cẩm Lệ có 14 F, chợ Kỳ Đông có 7 F, chợ Cồn có 19 F.
Hiện tại chuỗi lây nhiễm chợ Cồn đã ghi nhận tổng cộng 140 ca.
Qua lấy mẫu tại khu du lịch sinh thái biển Bãi Bắc cũng phát hiện cùng lúc 13 ca covid mười chín.
Số ca cộng đồng còn lại chủ yếu là người dân tự đi khám.
Xét nghiệm tại cơ sở y tế 247 ca, 53 ca tự test nhanh dương tính.
Ca xét nghiệm định kỳ tại công ty giày Tân Long, công ty trách nhiệm hữu hạng Nitto Chokaso.
Công ty Boster, Công ty Đồ hộp Hạ Long, Công ty Hữu Nghị, Công ty Pivina, Công ty TTTI.
Số ca covid mười chín tập trung nhiều nhất ở quận Sơn Trà với 142 ca.
Quận Thanh Khê và Liên Chiểu cùng 134 ca, quận Cẩm Lệ 129 ca.
Từ ngày 1 tháng 1.
Đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 5.572 ca.